mới đây sở giáo dục và đào tạo tỉnh quảng nam tổ chức tuyên dương khen thưởng năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Vinh danh nhà giáo có đóng góp tích cực vào phong trào thi đua đổi mới sáng tạo trong dạy và học.
Và phát động xây dựng trường học hạnh phúc.
Tại buổi lễ, ngành giáo dục Quảng Nam đã tuyên dương 72 thầy cô giáo từ cấp học mầm non đến trung học phổ thông.
Đây là những thầy cô giáo tiêu biểu cho hơn 27.000 cán bộ giáo viên, nhân viên ngành giáo dục tỉnh Quảng Nam.
Đã có những đóng góp tích cực trong phong trào thi đua đổi mới sáng tạo trong dạy và học năm học 2018-2019.
Hưởng ứng việc thực hiện chủ đề dạy người của Bộ Giáo dục và Đào tạo trong năm học
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh đã phát động xây dựng trường học hạnh phúc và tổ chức viết bài với chủ đề.
Dạy văn dạy người, hành trình từ trái tim đến trái tim.